Nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng. Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã quyết định những nội dung sau. 1. Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Nguyễn Văn Vinh, Nguyễn Văn Vịnh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Ban chấp hành Trung ương Đảng biểu quyết thống nhất để đồng chí Nguyễn Phú Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội thôi giữ chức vụ Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13. 3.
Cho ý kiến về nhân sự một số cơ quan trung ương để Bộ Chính trị quyết định giới thiệu Quốc hội khóa 15 bầu, phê chuẩn theo quy định tại kỳ họp thứ 5.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ thảo luận về báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư giữa nhiệm kỳ và một số nhiệm vụ trọng tâm đến hết nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng, báo cáo kiểm điểm cá nhân của các đồng chí Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 13. Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà
Bộ Công an tổ chức lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba do Trung tướng Lázaro Alberto Álvarez Casas, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba.
Bộ trưởng làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ đón. Ngay sau lễ đón, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba đã tiến hành hội đàm.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba nói riêng ngày càng được củng cố và phát triển trên cơ sở lòng tin, sự hiểu biết, sự tôn trọng, tình cảm anh em đồng chí đồng đội.
Chuyến thăm này có ý nghĩa quan trọng khi đây là chuyến thăm cấp bộ trưởng của Bộ Nội vụ Cuba đầu tiên kể từ năm 2010, tạo động lực quan trọng cho quan hệ phát triển hai nước nói chung và giữa hai bộ nói riêng.
Chào mừng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ nước Cộng hòa Cuba sang thăm chính thức và làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, kể từ giữa năm 2022 đến nay, sau khi dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát, hợp tác giữa hai bộ nhanh chóng được nối lại trên các lĩnh vực trao đổi đoàn, an ninh, hậu cần kỹ thuật và y tế.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Lázaro Alberto Alvarez Casas đã trao đổi về những vấn đề mà hai bên cùng quan tâm, đồng thời thống nhất một số nội dung hợp tác trong thời gian tới.
Trong đó thường xuyên trao đổi thông tin, phối hợp tổ chức, hỗ trợ lẫn nhau thực hiện công tác bảo đảm an ninh an toàn cho các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước, thực hiện công tác bảo hộ công dân, phòng chống hiệu quả các loại tội phạm liên quan đến hai nước, tăng cường phối hợp các hoạt động tại các diễn đàn quốc tế, nhất là các diễn đàn về chống khủng bố, di cư bất hợp pháp, đẩy mạnh hợp tác kỹ thuật nghiệp vụ và bồi dưỡng, nâng cao năng lực cán bộ về ngoại ngữ, chuyên môn nghiệp vụ, tăng cường trao đổi kinh nghiệm, trang thiết bị và đào tạo nâng cao năng lực cho sĩ quan cảnh vệ, nhất là các kỹ thuật bảo vệ.
Phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn âm mưu khủng bố, triển khai hợp tác nghiên cứu sản xuất các loại thuốc, vaccine, chế phẩm sinh học, trong đó có những loại thuốc đã nghiên cứu thành công và đưa vào điều trị cho bệnh nhân tại Cuba.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Bộ Công an Việt Nam luôn sẵn sàng trao đổi kinh nghiệm, tham vấn với Bộ Nội vụ Cuba chính sách xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, sẽ tiếp tục sát cánh, chia sẻ và sẵn sàng hỗ trợ cao nhất cho Bộ Nội vụ Cuba.
Qua đó, việc mở rộng và tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba vì lợi ích và an ninh quốc gia của mỗi nước.
Cũng nhân chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba tại Việt Nam vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ trao huân chương hữu nghị và kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc tặng lãnh đạo Bộ Nội vụ Cuba. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao huân chương hữu nghị của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tặng Trung tướng Lázaro Alberto Álvarez Casas, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba vì đã có những thành tích xuất sắc trong đẩy mạnh quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba, góp phần bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc của Bộ Công an Việt Nam tặng 8 cá nhân thuộc Bộ Nội vụ Cuba vì đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Bộ Nội vụ vì những thành tựu đã đạt được, bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Bộ trưởng Lázaro Alberto Álvarez Casas, Bộ Nội vụ Cuba sẽ gặt hái được nhiều thành công trong sự nghiệp phát triển đất nước, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Thay mặt đoàn đại biểu, Bộ trưởng Lázaro Alberto Álvarez Casas bày tỏ vinh dự được trao tặng huân chương hữu nghị của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nhấn mạnh đây không phải là kết quả của một cá nhân mà là kết quả của sự đoàn kết hợp tác toàn diện giữa hai bộ.
Những ghi nhận của Bộ Công an Việt Nam là cơ sở để mỗi đồng chí Bộ Nội vụ Cuba càng nhận thức rõ hơn trách nhiệm trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc và hợp tác giữa hai nước.

Tiến tới hợp tác trên lĩnh vực công nghiệp an ninh giữa hai nước. Cũng trong sáng nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học quốc tế, luận cứ khoa học và định hướng giải pháp đào tạo sĩ quan cảnh sát trong môi trường quốc tế.
Dự hội thảo có Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch chuyên trách Hội đồng Lý luận Trung ương.
Hội thảo đã nhận được gần 70 bài tham luận có sự đầu tư nghiên cứu, nội dung đa dạng phong phú, hàm lượng khoa học cao, có giá trị tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an trong công tác lãnh đạo chỉ huy toàn diện các mặt công tác công an.
Trọng tâm là lãnh đạo chỉ đạo công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Trong đó xác định yêu cầu làm việc trong môi trường quốc tế của sĩ quan cảnh sát Việt Nam với những phẩm chất, tiêu chí, kỹ năng cụ thể là một nội dung quan trọng trong chiến lược xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, góp phần đảm đương những trọng trách lớn cả về thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự quốc gia và duy trì trách nhiệm của cộng đồng quốc tế, sẵn sàng chung tay giải quyết các vấn đề khó khăn thách thức ở khu vực và trên thế giới.